Bà Mehta, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc và các trưởng đại diện các tổ chức của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam. Chiều ngày 24 tháng 10, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Mehta, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc và các trưởng đại diện các tổ chức của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam. Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn đánh giá cao vai trò quan trọng của Liên Hiệp Quốc.
Trong việc gìn giữ hòa bình, an ninh và phát triển trên thế giới.
Việt Nam coi trọng và hợp tác tốt với Liên Hợp Quốc, coi Liên Hợp Quốc là một trong những đối tác hàng đầu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng trân trọng cảm ơn sự giúp đỡ hiệu quả của Liên Hợp Quốc.
Trong nhiều năm qua, sự giúp đỡ của Liên Hợp Quốc và các cơ quan thiết thực, hiệu quả.
Năm 2017, kỷ niệm 40 năm quan hệ hai bên, Việt Nam sẽ tổ chức kỷ niệm và rút ra những kinh nghiệm.
Để hợp tác tốt hơn trong thời gian tới.
Thủ tướng đánh giá các chương trình của Liên Hợp Quốc rất thiết thực đối với Việt Nam.
Suốt những năm qua, Việt Nam luôn lắng nghe, thực hiện nghiêm túc các chương trình của Liên Hợp Quốc.
Như HIV/AIDS, môi trường, xóa đói giảm nghèo, bình đẳng giới đều được các cấp ngành thực hiện quyết liệt.
Thủ tướng bày tỏ trân trọng đối với sự đóng góp quý báu của bà điều phối viên.
Cũng như các vị trưởng đại diện cơ quan Liên Hợp Quốc trong việc thực hiện các dự án, chương trình ở Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định bà xứng đáng với huân chương hữu nghị của Việt Nam dành cho bà.
Về phần mình, bà Meta cho biết Liên Hợp Quốc ghi nhận và đánh giá cao vai trò và trách nhiệm Việt Nam.
Đặc biệt là gìn giữ hòa bình và ổn định, phát triển trên thế giới.
Khẳng định Việt Nam đóng góp vào nhân quyền Liên Hợp Quốc, đóng góp định hình cải cách của Liên Hợp Quốc.
Sự định hình của Việt Nam về chương trình nghị sự 2030 để cùng chung tay không ai tụt hậu đằng sau trong quá trình phát triển.
Trọng tâm hợp tác của Liên Hợp Quốc và Việt Nam thời gian tới là phát triển dựa trên quyền con người.
Nhìn lại chương trình hành động hai bên thời gian qua, bà vinh dự đã giúp Việt Nam đạt được phần lớn các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ.
Nhất là xóa đói giảm nghèo, giúp Việt Nam đạt uy tín cao trong cộng đồng quốc tế. Hiện.
Nam là nước thu nhập trung bình, sự hợp tác hai bên có thay đổi nhưng vẫn tiếp nối.
Việt Nam cần sự chung tay của khu vực tư nhân, các tổ chức xã hội trong quá trình phát triển.
Hai bên cần ký văn kiện hợp tác song phương mới.
Liên Hợp Quốc sẽ là đối tác phát triển tin cậy, có trách nhiệm trong 5 năm tới.
Và hy vọng sự hợp tác này phát triển mạnh mẽ hơn, góp phần để Việt Nam trở thành một hình mẫu phát triển trên thế giới.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Giám đốc Cơ quan Khí tượng Thủy văn của Liên Hợp Quốc.
Chủ tịch Ủy ban Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu IPCC thuộc Tổ chức Khí tượng Thủy văn của Liên Hợp Quốc, ông Ho Sung Lee.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết Việt Nam đang chịu tác động của biến đổi khí hậu nặng nề.
Cho nên, việc hợp tác với các tổ chức của Liên Hợp Quốc rất quan trọng trong ứng phó biến đổi khí hậu.
Thủ tướng nêu rõ biến đổi khí hậu ập đến Việt Nam rất nhanh.
Năm nay, Việt Nam chịu thiên tai hạn hán, bão lụt nặng nề, ảnh hưởng lớn tăng trưởng kinh tế.
Thủ tướng mong IPCC hợp tác chặt chẽ, hỗ trợ Việt Nam trong công cuộc ứng phó biến đổi khí hậu.
Thủ tướng đề nghị IPCC chia sẻ kinh nghiệm quốc tế trong lĩnh vực này, thúc đẩy năng lực của Việt Nam trong lĩnh vực nghiên cứu về biến đổi khí hậu.
Quan tâm, tạo điều kiện cho các cơ quan, trường đại học, viện nghiên cứu, trung tâm khí tượng thủy văn tham gia vào nhóm nghiên cứu của IPCC.
Nhất là về biến đổi khí hậu, các giải pháp ứng phó biến đổi khí hậu để Việt Nam học hỏi thêm kinh nghiệm.
Ipc có sự hỗ trợ về kỹ thuật, thiết bị để Việt Nam đánh giá chính xác hơn về tác động của biến đổi khí hậu.
Nhất là tập trung các vấn đề ngập lụt, xâm nhập mặn, biến đổi địa chất.
Thủ tướng mong muốn IPCC có sự phối hợp chặt chẽ với Việt Nam để thực hiện các thỏa thuận hội nghị COP 21 mà Việt Nam đã tham gia.
Ông cho biết, sáng nay tổ chức thành công hội thảo hữu ích của Ủy ban Liên Chính phủ biến đổi khí hậu với Chính phủ Việt Nam.
Đây là sự kiện đầu tiên mà IPCC tổ chức như vậy.
Các đại diện cơ quan quan trọng của IPCC đều có mặt tại Việt Nam lần này.
Thể hiện quyết tâm mạnh mẽ của IPCC hợp tác với Việt Nam trong ứng phó với biến đổi khí hậu.
IPCC cũng nhận thức đầy đủ mọi thách thức về biến đổi khí hậu mà Việt Nam đang gặp phải.
Chiều nay tại trụ sở của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại Hà Nội.
Phòng Chính phủ, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng cán bộ công nhân Vinaconex 9.
Đã đến quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tham dự và tiếp nhận hỗ trợ cho đồng bào miền Trung.
Tại lễ tiếp nhận, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, trong 6 tháng trở lại đây.
Đồng bào cả nước rất quan tâm đến đồng bào miền Trung.
Khi mà ảnh hưởng của hạn hán xâm nhập mặn từ tháng 4 làm cuộc sống nhân dân chưa trở lại ổn định.
Thì nay lại xảy ra trận lũ lụt gây ảnh hưởng nặng nhất trong lịch sử.
Làm người dân bị tổn thất nặng nề, có nơi bị cô lập với bên ngoài.
Trước tình hình trên, được sự quan tâm của các cơ quan, các tổ chức cá nhân.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân thay mặt đồng bào miền Trung trân trọng cảm ơn hành động của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng cán bộ công nhân Vinaconex 9.
Đã ủng hộ cho đồng bào miền Trung gặp lũ lụt.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, nghĩa cử đóng góp cao đẹp dành cho người dân này.
Sẽ sớm được chuyển đến với bà con bị thiệt hại tại các tỉnh miền Trung một cách sớm nhất.
Đoàn kiểm tra giám sát của Trung ương do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ về việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay và việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, thành phố Cần Thơ tập trung vào ba khâu đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Là xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao đi đôi với chuẩn hóa đội ngũ cán bộ ngang tầm với nhiệm vụ.
Tập trung huy động mọi nguồn lực đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội đồng bộ.
Hiệu quả và tăng cường ứng dụng thành tựu khoa học, kỹ thuật trong quản lý, điều hành kinh tế xã hội và các lĩnh vực phục vụ đời sống nhân dân.
Trong đó tập trung giải quyết những bức xúc nổi cộm ở địa phương đơn vị, những bức xúc của nhân dân.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng, trưởng đoàn kiểm tra giám sát cho biết.
Nhằm đưa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng vào cuộc sống, Ban Chấp hành Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc.
Cho các cán bộ chủ chốt học tập, quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Để kiểm tra đôn đốc việc thực hiện, Bộ Chính trị có quyết định thành lập 6 đoàn kiểm tra do các đồng chí trong Bộ Chính trị.
Ban Bí thư làm trưởng đoàn thực hiện công tác kiểm tra giám sát ở 20 tỉnh thành trên cả nước.
Do Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam phối hợp với Liên Hợp Quốc và các cơ quan Bộ Quốc phòng phối hợp tổ chức.
Đã diễn ra tại Hà Nội vào sáng nay.
Khóa tập huấn giảng viên gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc với sự tham gia giảng dạy của các chuyên gia thuộc đội huấn luyện cơ động.
Ban huấn luyện tích hợp Cục gìn giữ hòa bình và Cục hỗ trợ thực địa Liên Hợp Quốc thuộc Liên Hợp Quốc.
Sẽ trực tiếp giảng dạy cho 23 học viên là các sĩ quan, nhân viên đã, đang và sẽ tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thuộc Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam, Bộ Tư lệnh Công binh.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tổ chức một khóa tập huấn với toàn bộ giảng viên và chuyên gia Liên Hợp Quốc.
Khóa tập huấn được coi là biểu hiện sinh động cho sự hỗ trợ của Liên Hợp Quốc trong việc trang bị các kiến thức.
Kinh nghiệm và kỹ năng đào tạo cho đội ngũ giảng viên về gìn giữ hòa bình của Việt Nam.
Góp phần từng bước hiện thực hóa những cam kết của lãnh đạo các cấp Việt Nam trong nỗ lực tham gia hoạt động gìn giữ của Liên Hợp Quốc.
Và giúp Việt Nam hoàn thiện hơn nữa các bước chuẩn bị cho việc cử các đơn vị tham gia làm nhiệm vụ tại phái bộ Liên Hợp Quốc.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Bộ Quốc phòng Hà Nội, Thượng tướng Võ Văn Tuấn, Phó Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tiếp đội huấn luyện lưu động của Liên Hợp Quốc sang Việt Nam tổ chức khóa huấn luyện giảng viên gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại buổi tiếp, Thượng tướng Võ Văn Tuấn đánh giá cao đội huấn luyện lưu động của Liên Hợp Quốc.
Sang giúp Việt Nam tổ chức tập huấn giảng viên, tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam làm tốt mọi công tác chuẩn bị.
Sẵn sàng cử lực lượng, phương tiện tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trong thời gian tới.
Thay mặt đoàn huấn luyện lưu động Liên Hợp Quốc, Trung tá Adin Fitali cảm ơn Bộ Quốc phòng Việt Nam đã mở lớp huấn luyện lưu động này.
Để đoàn huấn luyện lưu động Liên Hợp Quốc được giao lưu, chia sẻ những kinh nghiệm cho tất cả các học viên trong khóa học.
Những kiến thức, phương pháp, kỹ năng về huấn luyện chuyên môn mang lại hiệu quả cao nhất trong khóa huấn luyện tại Việt Nam.
Chiều nay tại Trung tâm Phát thanh Quốc gia, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã tổ chức lễ công bố giới thiệu chương trình mới Tiến lên Việt Nam.
Phát biểu tại lễ công bố, ông Nguyễn Thế Kỷ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng nói Việt Nam cho biết.
Chương trình Tiến lên Việt Nam với sự đầu tư công phu về chất lượng nội dung kỹ thuật sẽ đáp ứng được nhu cầu của công chúng.
Đặc biệt là những công chúng trẻ tuổi.
Chương trình hy vọng sẽ giúp thúc đẩy khát vọng khởi nghiệp, làm cầu nối cho những ước mơ khởi nghiệp.
Cung cấp tri thức, kinh nghiệm phát triển của thế giới trong nhiều lĩnh vực.
Và quan trọng hơn cả là lan tỏa những thông tin hữu ích, thiết thực và truyền cảm hứng phát triển cho xã hội.
Chương trình Tiến lên Việt Nam được phát sóng và xuất bản trên hệ thống truyền thông đa phương tiện của.

Nga không xem xét lệnh ngừng bắn nhân đạo mới tại Syri.
EU miễn thị thực cho công dân Ukraine từ ngày 24 tháng 11.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng nhân đạo tại Syri, Nga hôm nay thông báo sẽ không xem xét một lệnh ngừng bắn nhân đạo mới tại Syri.
Sau khi một lệnh ngừng bắn ngắn hạn hết hiệu lực vào hôm 22 tháng 10 vừa qua.
Hãng tin Interfax dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei.

Gia hạn lệnh ngừng bắn nhân đạo không phù hợp vào thời điểm hiện tại.
Để gia hạn lệnh ngừng bắn, lực lượng đối lập cần phải bảo đảm cách hành xử phù hợp của các nhóm chống chính phủ.
Cùng ngày, quân đội Thổ Nhĩ Kỳ cho biết đã tấn công hàng chục mục tiêu của các lực lượng dân quân người Kurd.
Và tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Syri trong 24 giờ qua, khiến cả hai nhóm này mất đi khả năng di chuyển.
Trong khi đó, quân đội Syri cho rằng sự hiện diện của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ trên lãnh thổ Syri là không thể chấp nhận.
Và là hành động leo thang nguy hiểm cũng như vi phạm trắng trợn chủ quyền của nước này.
Iran vừa kêu gọi Nga và các nước bên ngoài tổ chức các quốc gia xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Cần tăng cường hợp tác nhằm bảo đảm ổn định thị trường và giúp nâng giá vàng đen trong thời gian tới.
Lời kêu gọi trên được Bộ trưởng Dầu mỏ Iran Bijan Zanganeh đưa ra trong cuộc gặp với các nhà lãnh đạo ngành năng lượng của Nga và Ả Rập Xê Út tại Tehran.
Ông Zanganeh kỳ vọng Nga và các quốc gia xuất khẩu dầu mỏ ngoài OPEC.
Sẽ đạt được thỏa thuận phù hợp với quyết định về giảm sản lượng dầu mà OPEC đã đưa ra.
Quan điểm về việc OPEC phải phối hợp với các nước xuất khẩu dầu hàng đầu thế giới khác để bình ổn giá dầu.
Đã được Tổng thống Iran Hassan Rouhani nhiều lần nhắc đến trong bối cảnh giá dầu mỏ xuống thấp gây thất thu cho nhiều nước.
Mới đây nhất, trong cuộc điện đàm với Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Ông Rouhani khẳng định trong hội nghị OPEC diễn ra vào tháng 11 tới.
Các bên liên quan cần cố gắng để đạt được quyết định khả thi cho phép tăng giá dầu mỏ.
Một máy bay hạng nhẹ sáng nay đã gặp nạn ngay sau khi cất cánh từ Manta, làm ít nhất 5 người thiệt mạng.
Tai nạn máy bay nghiêm trọng nhất trong thời bình ở Malata xảy ra vào lúc 7 giờ 20 phút sáng theo giờ địa phương.
Khi phi cơ đang trên đường tới thành phố Misrata của Libya.
Các quan chức hàng không ban đầu cho rằng.
Chiếc máy bay chở những quan chức từ cơ quan biên giới Liên minh châu Âu EU Frontex.
Song cơ quan này lại xác nhận họ không triển khai máy bay.
Và không có quan chức nào có mặt trên chiếc máy bay.
Hình ảnh trên truyền hình cho thấy lửa cháy quanh xác máy bay gần đường băng, khói đen dày đặc.
Trong khi đó, hầu hết những người thiệt mạng có quốc tịch là nước Pháp.
Trong đó có ba giới chức của Bộ Quốc phòng và hai nhà đấu thầu.
Tất cả các chuyến bay đi và tới sân bay quốc tế Malata đã bị đình chỉ.
Tổng thống Ukraine ông Petro Poroshenko vừa cho biết.
Liên minh châu EU sẽ bãi bỏ thị thực nhập cảnh đối với công dân của nước này.
Bắt đầu từ ngày 24 tháng 11 tới.
Tổng thống Poroshenko khẳng định Ukraine đã hoàn tất các yêu cầu của EU.
Để được hưởng chế độ miễn thị thực cho công dân trong nước.
Và nhận được sự ủng hộ của phần lớn các nghị sĩ trong Nghị viện châu Âu EP.
Việc miễn thị thực nhập cảnh sẽ có hiệu lực cùng với thời điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh EU và Ukraine.
Nếu đề xuất được phê chuẩn, công dân Ukraine được quyền lưu trú.
Tại khu vực miễn thị thực Schengen trong thời gian là 90 ngày.
Vấn đề miễn thị thực cho công dân của Ukraine được coi là một bước đi mới của EU.
Nhằm đưa Ukraine xích lại gần hơn với khối này trong bối cảnh quan hệ giữa hai bên đang căng thẳng.
Chính quyền Kiev cũng đã ký thỏa thuận liên kết với EU với mục tiêu gia nhập liên minh này trong tương lai.
Pháp hôm nay bắt đầu thực hiện chiến dịch giải tỏa và sơ tán hàng nghìn người di cư.
Khỏi khu lán trại trái phép ở thành phố cảng Calais phía bắc nước Pháp.
Khu lán trại này được coi là biểu tượng cho sự thất bại của Liên minh châu EU.
Trong giải quyết cuộc khủng hoảng người di cư.
Người di cư sẽ được tách thành bốn nhóm, phân chia theo gia đình.
Nam giới độc thân, trẻ em và những người dễ bị tổn thương.
Họ sẽ được di chuyển trên tới 300 trung tâm tiếp nhận trên toàn nước Pháp.
Nhà chức trách Pháp cho biết sẽ bảo đảm cho 7.500 nơi tạm trú mới cho số người di cư tại Calais.
Ước tính số di cư tại Calais sẽ có khoảng 6.000 đến 8.000 người.
Ngoài ra, khoảng 1.250 cảnh sát được huy động để bảo đảm an ninh.
Trong suốt quá trình giải tỏa khu lán trại và chở người di cư đến các trung tâm tị nạn.
Thành phố cảng Calais trở thành điểm nóng của người tị nạn kể từ năm ngoái.
Khi hàng chục nghìn người nhập cư trái phép đổ tới.
Nhà chức trách Pháp đã tiến hành nhiều chiến dịch giải tỏa.
Nhưng vấp phải sự chống đối mạnh mẽ của người nhập cư tại đây.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.